Theo thông tin từ Sở Y tế Hải Phòng, tài xế và bố của bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 17 tại Việt Nam.
Là hai trường hợp có tiếp xúc gần với bệnh nhân, tuy nhiên đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2, virus gây bệnh COVID-19.
Theo lãnh đạo của Sở Y tế Hải Phòng, hiện tại sức khỏe của hai người đều bình thường.
Mặc dù kết quả xét nghiệm âm tính nhưng hai trường hợp này vẫn tiếp tục được theo dõi.
Cách ly y tế chặt chẽ tại Bệnh viện Việt Tiệp trong vòng 14 ngày.